Trong bối cảnh thiếu vaccine, Triều Tiên đang sử dụng thuốc kháng sinh và các biện pháp điều trị tại nhà để đối phó với dịch sốt.
Dù những loại thuốc kháng sinh này không có tác dụng kháng virus, nhưng đôi khi được kê đơn cho các trường hợp nhiễm khuẩn thứ phát.
Để điều trị các ca bệnh sốt, truyền thông nhà nước đã khuyến khích bệnh nhân sử dụng thuốc giảm đau và hạ sốt.
Như ibuprofen, amoxicillin, các loại thuốc kháng sinh khác.
Trước đây, Triều Tiên cho rằng vaccine COVID-19 không phải thuốc chữa bách bệnh vạn năng.
Giờ đây các phương tiện truyền thông đang khuyến cáo người dân súc miệng bằng nước muối.
Uống trà kim ngân, trà lá liễu 3 lần mỗi ngày.
Phương pháp điều trị truyền thống là tốt nhất.
Một người dân Bình Nhưỡng lớn tuổi chia sẻ và cho biết bà đã được điều trị bằng trà gừng và thông gió cho căn phòng của mình.
Bà nói trong cuộc phỏng vấn trên truyền hình.
Ban đầu tôi rất sợ Covid-19, nhưng sau khi làm theo.
Lời khuyên của các bác sĩ và được điều trị bằng các phương pháp thích hợp, mọi chuyện không phải là vấn đề lớn.
Mặc dù không khẳng định thuốc kháng sinh và phương pháp điều trị tại nhà có thể ngăn COVID-19.
Nhưng Triều Tiên đã có truyền thống lâu đời trong việc phát triển các phương pháp điều trị bệnh hiệu quả.
Như thuốc tiêm được chiết xuất từ nhân sâm trồng trong các nguyên tố đất hiếm.
Họ tuyên bố loại thuốc này có thể chữa mọi loại căn bệnh, thậm chí là S.
Triều Tiên cũng phát triển một số loại thuốc khác từ các sản phẩm truyền thống để bù đắp cho sự thiếu hụt các loại thuốc hiện đại.
Hoặc được coi là mặt hàng xuất khẩu sản xuất tại Triều Tiên.
Các chuyên gia cho biết, mặc dù số lượng bác sĩ được đào tạo bài bản và có kinh nghiệm.
Huy động cho các trường hợp y tế khẩn cấp, nhưng hệ thống y tế của Triều Tiên lại thiếu nguồn nhân lực trầm trọng.
Theo thống kê gần đây của Liên Hợp Quốc, Triều Tiên là một trong hai quốc gia duy nhất trên thế giới.
Chưa triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho đến tuần trước, nước này vẫn khẳng định sạch bóng COVID-19.
Giờ đây khi làn sóng Omicron bùng phát, nước này đang huy động mọi nguồn lực.
Bao gồm các lực lượng quân đội và tiến hành chiến dịch thông tin công khai để đối phó với đợt bùng phát dịch sốt.
Truyền thông Triều Tiên không sử dụng từ COVID-19 khi đề cập tới dịch bệnh này.
Nhưng hãng tin Yonhap Hàn Quốc đưa tin Triều Tiên đang bị dịch COVID-19.